Dạng sáng ngày 16 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đã bất ngờ kiểm tra quán karaoke KTC trên đường Hùng Vương.
Phường 10 thành phố Đà Lạt phát hiện hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào lúc giờ 30 phút cùng ngày, kiểm tra 5 phòng hát với tổng cộng 49 khách.
Trong đó có 32 nam, 17 nữ. Lực lượng công an phát hiện nhiều ma túy còn sót lại trên đĩa sứ.
Và vương vãi trên sàn nhà. Qua test nhanh phát hiện 36 trường hợp khách dương tính với ma túy.
Một tiếp viên và hai khách dương tính với covid mười chín. Cơ quan công an đã xác định bốn đối tượng chủ mưu.
Cầm đầu đứng ra tổ chức mua ma túy về để cho cả nhóm sử dụng. Một đối tượng là nhân viên.
Có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với 17 đối tượng về hành vi tàng trữ, mua bán và tổ chức trái phép chất ma túy.
Tạm giữ tăng vật, tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở kinh doanh karaoke.
Về hoạt động quá giờ quy định, không có hợp đồng lao động đối với nhân viên.
Và vi phạm các điều kiện về an ninh trật tự.